Sơn, xã Tú Thịnh, huyện Sơn Dương là chủ tịch ubnd xã Tú Thịnh và bị can là Đinh Thị.
Sinh năm 1987, trú tại tổ dân phố cơ quan thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, là công chức địa chính.
Dựng xã Tú Thịnh, huyện Sơn Dương và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục điều tra vụ án theo đúng quy định.
Luật. Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ và xử lý 4 đối tượng nguyên là lãnh đạo, cán bộ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Hòa Thắng, Agribank Hòa Thắng ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác có liên quan đến hoạt động ngân hàng. Quá trình điều tra, cơ quan công an đã xác định được 4 đối tượng gồm Trần Đình Tuấn, nguyên giám đốc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Hòa Thắng, Bùi Thị Như An, nguyên phó giám đốc, Nguyễn Trường Sơn, nguyên trưởng phòng tín dụng, Nguyễn Văn Tuất, nguyên phó phòng tín dụng. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao, các đối tượng trên đã thực hiện sai quy định của pháp luật liên quan đến số tiền cho vay nhiều hợp đồng tín dụng.
Quá trình điều tra, bước đầu đã xác định khi ký kết hợp đồng cho khách hàng vay vốn.
Bốn đối tượng này đã có hành vi nâng khống giá trị tài sản đảm bảo khi thẩm định.
Để cho khách hàng vay số tiền cao hơn so với giá trị thực tế đối với nhiều hợp đồng tín dụng, gây thất thoát cho ngân hàng số tiền nhiều tỷ đồng.
Qua quá trình điều tra ban đầu thì.
Chúng tôi xác định là bốn đối tượng nêu trên là đã cho vay sai nguyên tắc.
Quá trình điều tra vụ án này thì nó có một số cái vấn đề khó khăn, đó là cái công tác giám định.
Và hiện nay là chúng tôi phải tiếp tục các hoạt động trưng cầu giám định liên quan đến hợp đồng còn lại.
Để xác định cái tổng số tiền thiệt hại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Hòa Thắng là không thu hồi được.
Trong các hợp đồng cho vay.
Các đối tượng trên đã có hành vi nâng khống tài sản thế chấp theo yêu cầu của khách hàng.
Để cho khách hàng vay vốn nhiều hơn tài sản thế chấp, dẫn đến hậu quả không thu hồi nợ vay.
Vì tài sản thế chấp xử lý không đủ thu hồi nợ, cấp tín dụng không có tài sản đảm bảo.
Hoặc cho vay không có tài sản đảm bảo dẫn đến không thu hồi nợ vay.
Gây thiệt hại và thất thoát cho Agribank Hòa Thắng hàng chục tỷ đồng.
Thì hiện nay là với cái tinh thần quyết tâm cao.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tập trung lực lượng để.
Đấu tranh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng nêu trên.
Để rồi có cái biện pháp, giải pháp để thu hồi tổng số tiền thiệt hại mà cho vay trái nguyên tắc.
Để là hạn chế tới cái việc thấp nhất cái việc thất thoát cái tài sản của nhà nước.
Hiện vụ việc đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật. Anh Hiệp có cái.
Liên quan đến vụ việc bắt cóc ép đi làm ngư phủ xảy ra vào cuối tháng 7 năm 2000.
Trên địa bàn xã Nam Yên.
Huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Đã kết luận điều tra vụ án và chuyển viện kiểm sát để đề nghị truy tố ba bị can.
Là Đào Văn Hậu, 32 tuổi, Trần Văn Thịnh, 31 tuổi và Võ Văn Minh, 20 tuổi.
Cùng ngụ tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào ngày 24 tháng 7 năm hai nghìn.
Châu Tuấn Kiệt ở xã Tây Yên, huyện An Biên đã rủ bốn thanh niên.
Là người dân tộc Ê Đê, trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk, về chơi tại nhà của Võ Văn Minh.
Tại đây, Thịnh bàn bạc với Minh và Hậu tiếp tục bắt bốn thanh niên đi làm ngư phủ.
Nhằm mục đích lấy tiền cò.
Sau đó các đối tượng đã ép bốn người này lên xe ô tô rồi đưa đến thị trấn Sông Đốc, tỉnh Cà Mau.
Tuy nhiên, do không thỏa thuận được với chủ ghe cho nên Hậu, Thịnh và Minh.
Đã đưa bốn thanh niên này về nhốt tại một nhà nghỉ xã Nam Yên, huyện An Biên.
Sau đó thay phiên nhau canh giữ.
Đồng thời ép nạn nhân viết giấy nợ rồi yêu cầu người nhà của bốn nạn nhân đưa tiền chuộc.
Với số tiền là 80 triệu đồng và chuyển qua tài khoản ngân hàng.
Khi rút được tiền và chia nhau, các đối tượng mới thả bốn nạn nhân và đưa ra bến xe để về quê.
Sau đó gia đình của các nạn nhân đã làm đơn tố cáo hành vi bắt cóc tống tiền.
Của ba bị can này đến cơ quan công an.
Sau quá trình điều tra của cơ quan công an, Hậu, Thịnh và Minh đã thừa nhận.
Toàn bộ hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản của các bị hại nói trên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi vào ngày hôm nay cho biết.
Đã làm rõ nhóm 4 đối tượng cho vay lãi nặng hàng trăm người dân.
Nhóm bốn đối tượng gồm Lê Huy Hoàng, Nguyễn Anh Tuấn, Phạm Văn Đông và Phạm Văn Linh.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Với số tiền xác định ban đầu hàng tỷ đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng là thuê nhà ở rồi in tờ rơi kèm theo số điện thoại.
Buổi tối chia nhau đi giải tờ rơi tại các khu vực tập trung đông dân cư.
Trên tường trụ điện, khi người dân có nhu cầu vay tiền thì gọi điện thoại.
Và các đối tượng sẽ trực tiếp đến cho vay tiền với lãi suất từ 240 cho đến 365% một năm.
Để được vay tiền thì người dân phải giao các loại giấy tờ như là chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu cho các đối tượng.
Với phương thức thủ đoạn như trên, các đối tượng đã cho nhiều người dân trên địa bàn tỉnh.
Vay tiền để thu lợi bất chính với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, với sự phát triển của công nghệ hiện nay.
Các thủ đoạn của tội phạm lại càng đa dạng và tinh vi hơn, lừa đảo dưới mọi hình thức chiêu trò.
Chủ yếu là sử dụng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet, thiết bị số.
Và điều đáng nói là các phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm trên.
Đã được tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tuy nhiên vẫn còn không ít người dân nhẹ dạ cả tin dẫn tới bị mất tài sản.
Nhiều vụ việc sau khi xảy ra một thời gian, bị hại mới trình báo đến cơ quan điều tra.
Nên hầu hết mọi việc đều đã muộn.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi ghi nhận trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là địa phương vừa xảy ra rất nhiều vụ việc liên quan đến loại tội phạm lợi dụng mạng viễn thông.
Internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Trước đó, một người phụ nữ sinh năm 1990 đến trình báo công an tp Huế.
Về việc chị kết bạn với một người thông qua mạng xã hội.
Người này giới thiệu là người Mỹ, hiện đi lính tại Syri và đang bị thương.
Dự định về Việt Nam sinh.
Ngày 29 tháng 7, chị nhận được tin nhắn từ tài khoản mạng xã hội của người này.
Đang gửi một bưu phẩm rất có giá trị từ nước ngoài về Việt Nam và nhờ chị nhận giúp.
Hiện biêu phẩm nhân viên hải quan đang giữ phải nộp các khoản phí để nhận.
Chị này nhẹ dạ cả tin nên từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 7.
Chị đã 6 lần chuyển khoản cho các đối tượng tự xưng là nhân viên hải quan hơn 131 triệu đồng.
Sau đó, chị nghi ngờ bị lừa đảo.
Nên đến trình báo công an.
Và bạn đó gửi bưu phẩm qua Việt Nam thông qua một người vận chuyển.
Khi mà người vận chuyển đó đến Việt Nam thì bạn đó nói là bị phát sinh tiền thuế quá khối lượng.
Thì khi đó thì bạn nói là bên hải quan muốn nộp thêm tiền thuế.
Rồi có một số điện thoại gọi điện vào cho em.
Và nó tự xưng là bên hải quan của Nội Bài.
Sau đó thì bạn.
Em cũng tin tưởng và đã gửi tiền cho bạn kia.
Tháng 8 là Facebook của chị ruột nhắn tin về cho mẹ.
Là nói là người nhà của bạn bị tai nạn nằm bệnh viện nên cần tiền gấp.
Mà bên Nhật chuyển về thì khoảng tuần rồi mới có, nhưng mà cần gấp.
Nên là bạn chị đã đưa tiền cho chị của em.
Bên nói là nhà em sẽ chuyển tiền cho bên người nhà của người bạn nữa.
Đầu em cứ nghĩ đó là.
Tin nhắn của chị em nhưng mà sau đó mới biết là em bị lừa.
Theo số liệu thống kê từ năm 2020 đến nay.
Công an tp Huế đã tiếp nhận 74 đơn trình báo của người bị hại.
Bị các đối tượng lừa đảo lợi dụng mạng viễn thông internet chiếm đoạt hơn 5,1 tỷ đồng.
Mới đây, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phá thành công chuyên án lừa đảo thông qua mạng Internet.
Bắt 7 người mang quốc tịch Nigeria và 4 người Việt Nam.
Trong một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 120 tỷ đồng của nhiều nạn nhân tại các tỉnh thành phố của Việt Nam.
Đáng chú ý nổi lên mà cái số tiền tài đoạt bị chiếm đoạt lớn.
Đó là cái thủ đoạn là nhận quà có giá trị từ nước ngoài gửi về.
Thì cái này thì là làm cho người bị hại họ tin tưởng rằng là có hàng rồi.
Cho nên là họ mạnh dạn họ đi vay tiền rồi là.
Bằng mọi cách để có tiền để là đóng phạt và coi như đóng lệ phí để mà nhận quà.
Thủ đoạn thứ hai là mà các đối tượng thường sử dụng là giả danh cán bộ công an, tòa án, viện kiểm sát.
Để là hù dọa người bị hại.
Xung quanh về thủ đoạn của các đối tượng khi phát hiện hoặc nghi vấn có đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì nhanh chóng báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý, bắt giữ đối tượng.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Sung, sinh năm 1950, hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa 2.
Xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái, dái tai Phật.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thạch Văn Hảo, sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Hiền, xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng. Và đối tượng Thạch Hoàng Xuân, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại 684/11/7 Tôn Đức Thắng, khóm 3, phường 5, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng cũng về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69234 5860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.